Nhằm tránh tình trạng ùn ứ giao thông quanh các bến xe trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa chỉ đạo các bến xe khách bố trí thêm một số bãi đỗ xe chờ bên ngoài.
Kịp thời vận chuyển hành khách.
Tại bến xe miền Đông, bãi xe chờ tài được bố trí trên đường Kha Vạn Cân.
Khu vực bến xe miền Tây bố trí bãi chờ xe trên đường số 34.
Tại những điểm chờ này, các hãng xe được phép dừng đỗ để chờ đến lượt vào bến vận chuyển hành khách.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố, lượng xe phục vụ Tết hiện rất nhiều.
Xe khách kinh doanh vận tải theo tuyến cố định gần 2.000 xe và xe khách theo hợp đồng khoảng 49.807 xe.
Ngoài ra, còn số lượng lớn xe khách từ các tỉnh, thành phố khác tham gia vận chuyển hành khách dịp Tết tại Thành phố Hồ Chí Minh.